Trong một thông báo trên mạng xã hội Facebook, Thủ tướng Honcharuk viết rằng để gạt bỏ mọi nghi ngờ về sự tôn trọng và sự tín nhiệm của ông đối với Tổng thống, ông đã viết đơn từ chức và đã đệ trình lên Tổng thống Ukraine Zelensky. Брифінг з нагоди До з'ясування причин цієї трагедії.
Thủ tướng cũng cho rằng nội dung đoạn ghi âm hoàn toàn sai sự thật. Văn phòng Tổng thống Ukraine đã nhận được đơn từ chức và sẽ cân nhắc về quyết định này.
Đoạn ghi âm bị rò rỉ được cho là có được tại một cuộc họp không chính thức giữa các bộ trưởng và quan chức cấp cao của Ngân hàng Trung ương Ukraine hồi tháng 12 vừa qua.
Mỹ vừa triển khai hàng loạt thiết bị quân sự và hậu cần tới miền Đông và Đông Bắc Syria. Đây là nơi tập trung nhiều mỏ dầu có vị trí chiến lược quan trọng ở Syria.
Khoảng 75 thiết bị quân sự và hậu cần được Mỹ chuyển tới tỉnh ở miền đông Deir ez-Zor và một tỉnh đông bắc Hasaka từ tối qua và đang tiến gần tới một căn cứ của Mỹ ở Syria.
Trước đó hồi tháng 10, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã nhấn mạnh chính sách giữ dầu mỏ ở Syria, đồng thời ám chỉ Washington có thể sẽ không trả lại cho chủ sở hữu hợp pháp.
Cảnh sát Anh vừa bắt giữ một người đàn ông tại Đông Sussex nằm trong đường dây đưa người trái phép từ Việt Nam sang Anh.
Đối tượng này là một nhân vật quan trọng trong mạng lưới tội phạm có tổ chức chuyên đưa người nhập cư trái phép hoạt động trên phạm vi toàn cầu.
Đối tượng là Khanh Chan, 39 tuổi, đã tham gia đường dây buôn người quốc tế trong thời gian từ năm 2015 đến năm 2017.
Những người nhập cư trái phép đã được đưa đến Pháp.
Sau đó đi bằng xe tải.
Từ Pháp qua các cảng để vào Anh hoặc các nước khác trong Liên minh châu Âu.
Các nhân viên điều tra thuộc Cơ quan Tội phạm Quốc gia Anh đã phối hợp với các nhà chức trách Pháp theo dõi và phát hiện ra nơi trú ẩn của y tại Sussex.
Và đã bắt giữ được đối tượng này theo lệnh truy nã của cảnh sát châu Âu.
Đối tượng sẽ bị dẫn độ về Pháp để thụ án tù tại đây.
Trong thời gian làm các thủ tục để dẫn độ về Pháp. Đối tượng sẽ trình diện tòa án Westminster của Anh trong ngày.

Hội nghị trực tuyến về công tác tuyển quân tại Bắc Kinh, từ năm 2020, Trung Quốc sẽ thay đổi chế độ tuyển lính nghĩa vụ quân sự từ một lần một năm thành hai lần một năm.
Cụ thể, tuyển nghĩa vụ quân sự tại đợt 1 tại Trung Quốc sẽ bắt đầu từ giữa tháng 2 đến cuối tháng 3 và đợt 2 sẽ từ giữa tháng 8 đến cuối tháng
Chế độ xuất ngũ cho quân nhân vì thế cũng thay đổi thành 2 lần một năm.
Ngoài ra, tổng số người được tuyển nghĩa vụ quân sự sẽ vẫn duy trì ổn định so với những năm trước.
Theo luật pháp Trung Quốc, lính nghĩa vụ sẽ phục vụ quân ngũ trong 2 năm.
Khoảng 45 triệu người ở Nam Phi, phần lớn là phụ nữ và trẻ em, đang đối mặt với tình trạng thiếu lương thực do hạn hán, lũ lụt và kinh tế khó khăn.
Liên Hợp Quốc cảnh báo họ chỉ bảo đảm được một nửa trên tổng số 489 triệu đô la cần có.
Nếu không nhận được đủ nguồn viện trợ cần thiết thì cơ quan này sẽ không có lựa chọn nào khác ngoài việc giảm hỗ trợ cho những người có nhu cầu.
Theo giám đốc khu vực, chương trình Lương thực Thế giới của Liên Hợp Quốc, cuộc khủng hoảng nạn đói ở miền Nam châu Phi đang ở quy mô lớn chưa từng thấy, đặc biệt là tại một số quốc gia như Madagascar, Malawi, Mozambique, Namibia.
Gần một nửa trong tổng số 15 triệu người dân Zimbabwe đang phải sống trong tình trạng thiếu lương thực, thực phẩm. 10%
Dân số Nambia cũng đang phải sống trong tình trạng không được bảo đảm lương thực.
Nhiều gia đình ăn ít hơn, bỏ bữa, không cho con đi học, bán hết tài sản.
Thậm chí rơi vào cảnh nợ nần.
Các chuyên gia đã dự báo thời tiết nóng và khô hạn vẫn sẽ tiếp tục trong nhiều tháng tới và tình hình có thể sẽ xấu hơn vì mùa khô kéo dài hơn thông thường, ảnh hưởng đến vụ thu hoạch ngũ cốc hàng năm.
Bốn công ty vừa đệ đơn kiện Facebook lên tòa án Liên bang Mỹ với cáo buộc cạnh tranh không công bằng.
Cụ thể là cản trở các nhà phát triển ứng dụng tiếp cận nguồn dữ liệu người dùng của mạng xã hội lớn nhất thế giới này.
Theo đơn kiện nộp lên tòa án quận Bắc California, các nguyên đơn yêu cầu Facebook.
Phải trả lời về những thiệt hại mà mạng xã hội này gây ra với 4 công ty sau khi ngăn họ tiếp cận dữ liệu người dùng Facebook.
Hiện đại diện của Facebook chưa bình luận về thông tin này.
Từ năm 2012, Facebook bắt đầu chặn quyền tiếp cận nguồn dữ liệu của một số ứng dụng, khiến nhiều công ty gặp khó khăn trong việc phát triển sản phẩm.
Ngay sau khi được Duma quốc gia, tức Hạ viện Nga thông qua, thì chiều qua Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký sắc lệnh bổ nhiệm người đứng đầu cơ quan thuế Liên bang Nga, ông Mikhail Mishustin làm thủ tướng mới.
Đây được coi là một phần trong kế hoạch cải tổ hệ thống chính trị được Tổng thống Putin đột ngột thông báo trong thông điệp liên bang ngày 15 tháng 1.
Các chuyên gia cho rằng biến động chính trường đầy bất ngờ này là một phần trong kế hoạch tổng thể nhằm duy trì quyền lực cho Tổng thống Vladimir Putin sau năm 2024.
Ngày 15 tháng 1, tại cuộc họp của Tổng thống Nga Vladimir Putin với các thành viên của chính phủ sau khi thông điệp của người đứng đầu nhà nước được gửi đến Quốc hội Liên bang, Thủ tướng Dmitry Medvedev tuyên bố chính phủ Nga sẽ được giải tán. Поправки, которые предложены были вчера, не затрагивают фундаментальных основ совета. Добавлю те возможности, которые
Thông điệp Liên bang Nga đề cập đến một loạt thay đổi cơ bản đối với hiến pháp Liên bang Nga. По всей вероятности, это будет сделано после обсуждения, как было сказано. Trong bối cảnh đó, rõ ràng chúng tôi với tư cách là chính phủ nên cung cấp cho Tổng thống cơ hội đưa ra tất cả các quyết định cần thiết cho việc này. Они внесут существенные изменения не только в целый ряд статей Конституции.
Tôi nghĩ rằng ông Putin muốn bổ nhiệm một chính phủ mới theo ý tưởng của mình về những gì nó nên trở thành, đó là không có sự bỏ phiếu cho các ứng viên từ phía các nghị sĩ.
Chính phủ sắp tới rõ ràng sẽ được thành lập với sự tham gia lớn của Quốc hội. Ngoài ra, tôi tin rằng quy trình mới để bổ nhiệm chính phủ là dành cho Tổng thống tiếp theo của Liên bang Nga. Điều này khẳng định ý định của ông Putin sẽ rời khỏi vị trí này trong tương lai.
Có thể xuất hiện hai kịch.
Bản, Vladimir Putin quyết định thay đổi thủ tướng, rất có thể thành người mà ông lựa chọn cho vị trí tổng thống, hay chính xác hơn là cho vị trí người duy trì trật tự chức tổng thống sau năm 2024. Đây chỉ là một trong những cách diễn giải đơn giản nhất về quyết định giải tán chính phủ.
Một cách khác, phức tạp hơn, nhưng cũng có thể tồn tại, đó là ông Putin muốn giảm trách nhiệm chính trị trực tiếp cho ông Medvedev về những gì xảy ra trong những năm tới và do đó chuẩn bị tốt hơn cho ông về vai trò người duy trì trật tự trước.
Tổng thống. Trong khi đó, nhà khoa học chính trị Vitaly Kamyshev bày tỏ quan điểm về động thái lạ này.
Theo tôi, sự giải tán của chính phủ là một phần trong kế hoạch tổng thể nhằm duy trì quyền lực cho ông Putin sau năm 2024.
Sau năm 2024, ông Putin có khả năng trở thành người đứng đầu một cấu trúc quyền lực hoàn toàn mới, Hội đồng Nhà nước, với quyền lực lớn sẽ kiểm soát các lực lượng an ninh.
Hiện tại, vị trí thủ tướng sẽ chỉ là kỹ thuật, không phải là nhân vật có ảnh hưởng.
Đủ lớn. Sau năm 2024, người đứng đầu chính phủ cũng sẽ có ảnh hưởng hạn chế.
Trong thực tế, các bộ trưởng trong nội các của cựu Thủ tướng Medvedev không hề biết rằng mình sẽ phải rời bỏ vị trí cho tới khi gặp mặt Tổng thống Putin vào ngày 15 tháng 1.
Theo The Guardian, các kế hoạch thành lập chính phủ mới của Tổng thống Nga Vladimir Putin đã được giữ bí mật tới phút chót.
Chỉ tới khi tham dự một cuộc họp đột xuất, các bộ trưởng mới được biết rằng họ sẽ phải rời khỏi vị trí của mình.
Đó hoàn toàn là một cú sốc trong chính phủ. Các bộ trưởng không biết những gì đang được chuẩn bị cho họ, thậm chí ngay cả khi họ được triệu tập tới cuộc họp với Tổng thống và Thủ tướng.
Quyết định cải tổ chính phủ và sửa đổi hiến pháp đầy bất ngờ được cho là sẽ giúp ông Putin bảo đảm được một vị trí và tầm ảnh hưởng trong chính phủ Nga sau khi kết thúc nhiệm kỳ tổng thống vào năm.

Trong khi đó, đối với tân Thủ tướng Nga, từng đứng đầu Cục Thuế Liên bang Nga trong 8 năm và nổi danh là một người nắm vững công nghệ, ông Mishustin đã được gọi là nhân viên thuế của tương lai, một danh hiệu thể hiện những nỗ lực của ông trong công cuộc cải cách các cơ quan thuế trên toàn bộ nước Nga.
Nhà lãnh đạo 54 tuổi này đã đơn giản hóa các thủ tục thuế cho người dân khi đưa vào hoạt động hệ thống một cửa, cắt giảm các quy trình giấy tờ với việc số hóa hầu hết các thủ tục và xây dựng một hệ thống dữ liệu thống nhất vào năm ngoái.
Nhờ vào những cải cách này mà doanh thu thuế của Nga đã có sự gia tăng rõ rệt. 2020. Конечно, средства, которые были обозначены в послании, есть. Tuy nhiên, một số nhà quan sát vẫn đánh giá ông là người ngoài giới và không chắc liệu có thể được coi là một người kế thừa tiềm năng cho Tổng thống Putin hay không. Этот год это примерно 50 миллиардов рублей, четырехлетка около 4 триллионов.
Giờ đây nước Nga phải chuẩn bị cho một cuộc bỏ phiếu toàn quốc.
Theo đề xuất sửa đổi hiến pháp của Tổng thống Putin. Đây không chỉ là một cuộc trưng cầu ý dân thông thường mà nó còn được kỳ vọng thể hiện sự ủng hộ của dư luận đối với những tham vọng của nhà lãnh đạo Nga sau năm 2024.
Các chuyên gia dự đoán đó sẽ là một show diễn chính trị lớn nhất mà Nga từng chứng kiến.
Và đến đây thì bản tin GMT +7 tối nay xin được dừng lại. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.